Sau khi triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng gần 4 tỷ đô la Mỹ.
Có quy mô lớn nhất từ trước đến nay ở thành phố Hồ Chí Minh cách đây 2 ngày.
Thì hôm nay, Công an thành phố cho biết đã khởi tố bắt tạm giam đối với 38 đối tượng.
Theo điều tra, đường dây đánh bạc này do Huỳnh Long Bạch, sinh năm 1991.
Nguyễn Đắc Quý, sinh năm 1994, cùng ngụ quận Gò Vấp, Huỳnh Long Như.
Sinh năm 1993, ngụ quận Tân Bình và Phạm Thị Mai Ngân.
Sinh năm 1985, ngụ quận Phú Nhuận, cầm đầu và điều hành.
Công an xác định nhóm này sử dụng không gian mạng để tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái pháp luật.
Hoạt động hết sức tinh vi, bí mật, thay đổi thủ đoạn đặt cược thông qua việc sử dụng đổi tiền Việt.
Để mua các loại tiền điện tử như Ethereum, USDT, Tron.
Liên kết với các sàn tài chính để quy đổi, nạp rút tiền.
Các đối tượng hình thành nhiều đường dây phân cấp nhiều tầng, nhiều đại lý.
Tổ chức đánh bạc chặt chẽ với quy mô lớn, phát triển ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Bước đầu công an xác định số lượng tiền giao dịch gần 4 tỷ usd, tương đương 87.612 tỷ đồng.
Đây mới chỉ là số tiền con bạc tham gia chơi, chưa tính tiền đối ứng của nhà cái.
Hiện công an tp hcm vẫn đang phối hợp cùng các đơn vị điều tra mở rộng đường dây đánh bạc quy mô lớn này.